Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Về hợp tác phát triển toàn diện giữa hai địa phương giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Và đồng chí Nguyễn Văn Vịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai, đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Vịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai bày tỏ sự trân trọng, đánh giá cao sự hợp tác và kết quả bước đầu đạt được giữa hai tỉnh, thành phố trong thời gian tới.
Đồng chí Nguyễn Văn Vịnh đề nghị thành phố Hà Nội tiếp tục giới thiệu, giúp đỡ các doanh nghiệp Lào Cai đưa nông sản hàng hóa vào thị trường Hà Nội.
Tạo điều kiện hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm tại thành phố Hà Nội, đồng thời tiếp tục xây dựng các đơn vị kết nghĩa để giúp đỡ.
Trao đổi, học tập kinh nghiệm trong công tác quản lý, chỉ đạo giữa các đơn vị trong tỉnh Lào Cai với thành phố Hà Nội.
Đồng tình với các nội dung hợp tác được đề xuất tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Thời gian tới, giữa hai tỉnh, thành phố sẽ tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Củng cố xây dựng các cơ sở Đảng vững mạnh, nhất là trong giai đoạn hiện nay.
Đối với các lĩnh vực kinh tế xã hội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị địa phương.
Nhất là các sở ngành liên quan thường xuyên gặp gỡ, trao đổi công việc.